Diễn biến của dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Yên ngày càng phức tạp khi mà số lượng người dương tính với virus SARS-CoV-2 ngày càng tăng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh quyết định thành lập thêm bệnh viện dã chiến tại thành phố Tuy Hòa.
Bên cạnh đó, ngành y tế đang tích cực triển khai lấy mẫu xét nghiệm hoặc test nhanh SARS-CoV-2 trên diện rộng ở những nơi có nguy cơ cao.
Bệnh viện Giã chiến Tuy Hòa được thành lập trên cơ sở chuyển tiếp từ Trung tâm Y tế thành phố Tuy Hòa.
Tất cả bệnh nhân đang điều trị nội trú ở đây được chuyển về Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Phú Yên.
Quy mô của bệnh viện giã chiến Tuy Hòa là 100 giường.
Ủy ban nhân dân tp Tuy Hòa cũng quyết định thực hiện giãn cách xã hội xã An Phú theo nguyên tắc chỉ thị số 16 trong vòng 15 ngày kể từ 18 h ngày 1 tháng 7.
Do địa phương này ghi nhận 6 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng có yếu tố dịch tễ và lịch sử đi lại phức tạp.